Phán quyết của tòa án bang Texas cho biết công ty PanOptis đã nhiều lần thương lượng với Apple.
Nhằm đạt được một thỏa thuận cấp phép công bằng, hợp lý và không phân biệt đối xử.
Đối với các bằng sáng chế mà Apple đang vi phạm.
Tuy nhiên, các cuộc thương lượng không đi đến kết quả do Apple từ chối trả tiền bản quyền.
Đối với bằng sáng chế của PanOptis.
Trước đó, tòa án Texas cũng từng hai lần ra phán quyết yêu cầu Apple bồi thường hàng trăm triệu đô la.
Cho VirnetX cũng là một công ty cấp bằng sáng chế. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.